Mạng xã hội có đưa tin có 5 địa danh của Việt Nam lọt vào top 20 điểm đến hàng đầu trên thế giới trong năm 2022.
Và trong đó có cả Quy Nhơn do Hostel World xếp hạng.
Tuy nhiên, khi chúng tôi tìm hiểu thêm thông tin thì thật bất ngờ, 20 điểm đến này lại khác nhiều so với thông tin báo mạng đăng tải.
Theo thông tin mà một số tờ báo đã đưa, năm địa danh lọt top 20 điểm đến hàng đầu thế giới năm 2000.
Do Hostel World xếp hạng là Hà Giang, Phong Nha Kẻ Bàng.
Ninh Bình, Hạ Long và Quy Nhơn.
Tuy nhiên, sau khi chúng tôi tìm hiểu thì chỉ có duy nhất Hà Giang nằm trong top và đứng ở vị trí thứ 13.
Còn với thông tin 5 điểm đến như báo chí đã đưa tin được lấy từ trang tin tức trực tuyến HuffPost.
Đăng ngày 29 tháng 11 năm 2019 dựa trên dữ liệu của Hostelworld.
Nó còn ở một cái điểm sai nữa là nó là trong cái bản nguyên gốc ấy, nó dùng cái từ là dự đoán cho năm 2000.
Căn cứ trên cái số liệu đặt phòng của họ.
Trong năm 2019 để đưa ra một cái dự báo cho năm 2020 là năm cái điểm đến của Việt Nam.
Nằm trong top 20 điểm đến được ưa thích về du lịch bụi của khách du lịch Anh.
Thì khi trích lại thì tờ Huffington Post họ đã bỏ mất chữ For British.
Và chúng ta thì đã không tìm cái thông tin gốc và chúng ta chỉ đăng lại.
Đây không phải là lần đầu tiên một số tờ báo trong nước đưa thông tin thiếu chính xác.
Vấn đề cần quan tâm.
Đó là khi đưa thông tin chúng ta phải kiểm chứng, chứ không chỉ đơn thuần là sao chép qua lại giữa các trang báo.
Khi chúng ta trích lại từ các cái thông tin của các cái báo chí quốc tế.
Thì chúng ta nên có một cái động tác, đó là chúng ta kiểm tra lại thông tin gốc.
Và các bảng xếp hạng này đôi khi nó được cung cấp bởi một số các cái doanh nghiệp.
Chứ cũng không hẳn nó là những cái tổ chức gọi là được kiểm định.
Hoặc là các cái hiệp hội hoặc là các cái tổ chức hàng đầu thế giới về du lịch.
Có thể nói du lịch là ngành rất được quan tâm sau thời gian dài diễn ra dịch bệnh Covid.
Việc quảng bá hình ảnh Việt Nam ra nước ngoài cũng được đặc biệt coi trọng.
Nhưng việc quá chú trọng vào bảng xếp hạng cũng khó có thể giúp ngành du lịch phục hồi nhanh hơn.
Chúng ta cần những giải pháp phát triển bền vững, đi lên từ nội lực.
Bằng việc cung cấp các dịch vụ tốt nhất cho du khách.